Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Ninh, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển.
Vừa tổ chức chương trình Hiến máu tình nguyện năm 2023 với chủ đề Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, cảnh sát cơ động sẵn sàng hiến dâng, hưởng ứng tháng thanh niên năm 2023.
Những năm qua, việc hưởng ứng phong trào hiến máu tình nguyện của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc luôn được tiến hành thường xuyên, thu hút được đông đảo cán bộ, chiến sĩ quan tâm.
Tình nguyện hưởng ứng. Tỷ lệ hiến máu tăng dần theo từng năm, đã có rất nhiều đơn vị máu được cán bộ chiến sĩ của đơn vị hiến tặng, góp phần không nhỏ trong việc cứu chữa.
Điều trị bệnh và nâng cao sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân. Đợt này, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc đã tình nguyện hiến 550 đơn vị máu được Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển tiếp nhận.